Thưa quý vị, hôm nay và ngày mai, dưới tác động của không khí lạnh có cường độ ổn định.
và hoạt động của đới gió đông trên cao, các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa, mưa rào trong ngày.
Nhưng lượng mưa có xu hướng giảm nhẹ với nền nhiệt độ là từ 16 đến 26 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 22, khi không khí lạnh suy yếu dần, thời tiết quay trở lại trạng thái tạnh giáo.
Cùng nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi tám độ. Và sau đó cũng do không khí lạnh suy yếu.
Thì tại đây sẽ có nắng giáo trở lại, cùng nền nhiệt độ sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Kết hợp với gió đông bắc nên có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to trong 2 ngày tới.
Cùng nền nhiệt độ giao động ở mức là 17 hai mươi tám độ.
Riêng tại Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh, đêm và sáng trời rét.
Từ khoảng ngày 23 thì mưa có xu hướng tạm thời giảm và nền nhiệt độ sẽ tăng rõ rệt.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa rông vài nơi.
Sau đó từ ngày 22 thì mưa sẽ có phần tăng lên cả về diện và lượng.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây giao động ở mức là 21 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên phổ biến có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa to, đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng với mức nhiệt ngày đêm giao động ở khu vực này là từ 18 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới tại đây vẫn duy trì có nắng vào ban ngày.
Còn về chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần chú ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến động, ngày đêm ở mức là từ 23.
Đến 32 độ, có nơi cao hơn.